Trong những ngày qua, dịch bệnh COVID-19 đã gây ra nhiều ảnh hưởng đến mọi mặt đời sống.
Đặc biệt là cuộc sống của những người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn, người yếu thế trong xã hội.
Với quyết tâm cùng cả nước chung tay phòng chống dịch COVID-19, phát huy tinh thần tương thân thương ái.
Lá lành đùm lá rách, tại Hà Nội nhiều điểm cấp phát lương thực, thực phẩm miễn phí dành tặng cho người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố đã được triển khai thực hiện.
Ngay từ sáng sớm, bà Trần Thị Bích cùng nhiều gia đình đã có mặt tại trường trung học cơ sở Đại Kim.
Phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, một trong 6 điểm cấp phát lương thực thực phẩm miễn phí dành tặng cho người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chạy thận đã 4 năm nay, bao tiền của tích cóp được trước kia đều phải đổ vào chữa bệnh.
Nên với bà Bích và gia đình, việc duy trì cuộc sống thường ngày là điều rất khó khăn.
Cũng như bà Bích, rất nhiều người dân có mặt tại đây hôm nay là những người có hoàn cảnh khó khăn.
Không có thu nhập. Và với họ, việc có những điểm cấp phát như thế này không chỉ là niềm vui.
mà còn là động lực giúp họ vượt qua khó khăn trong cuộc sống. Tôi rất là phấn khởi, tôi cũng rất là muốn là có nhiều chương trình như này thì giúp cho những người nghèo. Không có thu nhập gì, nên là một cháu thì bị tự kỷ nên là cuộc sống rất là nhiều khó khăn. Hôm nay được nhận quà lần hai của Chữ Thập Đỏ thì tôi thấy rất là vui. Nhằm thực hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
cũng như bà bích rất nhiều người dân có mặt tại đây hôm nay là những người có hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống

Với quyết tâm cả nước chung tay phòng chống dịch COVID-19, phát huy tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Các hoạt động hỗ trợ người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn, người yếu thế trong giai đoạn hiện nay.
Đã thể hiện sự quyết tâm của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô trong việc ngăn chặn, đẩy lùi và chiến thắng đại dịch COVID-19.